Trước đây nếu hành vi dùng tay trần bán thức ăn có thể bị phạt từ 300 đến 500 nghìn đồng, thì theo quy định mới, người bán không sử dụng găng tay khi tiếp xúc trực tiếp với thức ăn dùng ngay sẽ bị phạt từ 1 đến 3 triệu đồng.
Quy định này được bắt đầu áp dụng từ ngày 20 tháng 10 tới đây.
Việc tăng hình thức xử phạt nhằm mong muốn các cơ sở kinh doanh phục vụ ăn uống phải thực sự nâng cao trách nhiệm về công tác an toàn vệ sinh thực phẩm.
Không khó để bắt gặp hình ảnh những người bán hàng vô tư dùng tay chân bốc thức ăn tại nhiều cửa hàng bán đồ ăn trên các tuyến phố.
Chỉ cần nhìn bằng mắt thường cũng thấy vấn đề vệ sinh an toàn tại các quán ăn là không được đảm bảo.
Nhưng khi được hỏi, những chủ cửa hàng này đều thường trực sẵn câu trả lời chống chế.
Với quan niệm khuất mắt trông coi, nhiều người vẫn sử dụng dịch vụ tại các quán ăn như vậy.
Tuy nhiên, nhiều người dân cũng rất ủng hộ với quy định mới này bởi có nâng cao mức xử phạt mới có thể nâng cao ý thức đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.